Tại thành phố Cần Thơ, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam phối hợp với Học viện Chính trị khu vực 4.
Tổ chức hội thảo về đề án biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam, truyền thống và cộng đồng.
Đề án được chính thức triển khai vào năm 2017 và đến nay đã xây dựng xong cấu trúc vĩ mô gồm khoảng 60.000 mục từ.
Và đã bắt đầu biên soạn, nhất là việc xây dựng nền tảng huy động trí tuệ cộng đồng cùng tham gia.
Các tham luận ý kiến tại hội thảo là cơ sở để Viện Khoa học Xã hội Việt Nam làm tờ trình Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép xây dựng đề án, đồng thời trên cơ sở kinh nghiệm của những người đã tổ chức thực hiện, hoạch định.
Cũng như là tham chiếu kinh nghiệm quốc tế để xây dựng đề án biên soạn Bách khoa toàn thư Việt Nam đạt hiệu quả cao.